Ruột. Trước đó Trương có mâu thuẫn với một nhóm người lái xe ôm, trong đó có anh Võ Đức Duy nên Trương đã gọi thêm Lâm, Học và Bình mang theo dao đến cùng để giải quyết mâu thuẫn.
Trương đã dùng dao chém vào đầu anh Duy, rồi cả bốn đối tượng cùng đuổi đánh anh Duy.
Khi anh Duy chạy vào một cây xăng để ẩn nấp thì cả bốn đối tượng còn đập phá cửa kính rồi nhặt các mảnh vỡ ném vào người anh Duy.
Còn Lâm thì vô cớ dùng một cây gậy đánh vào mặt một người dân khác, làm người này bị thương vì nghi ngờ là người này cùng nhóm với anh Duy.
Sau đó bốn đối tượng vứt hung khí lại hiện trường rồi bỏ về.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính từ 18 h ngày 11 tháng 1 đến 18 h ngày 12 tháng 1.
Việt Nam ghi nhận 5 ca mắc COVID-19 mới đều là ca nhập cảnh có quốc tịch Việt Nam, được cách ly ngay tại Thanh Hóa, Phú Yên và Tây Ninh.
Như vậy là tính đến chiều ngày hôm nay 12 tháng 1, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 1.520 ca mắc COVID-19.
Trong đó 693 ca lây nhiễm trong nước, 553 ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay.
Báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tổng cộng Việt Nam đã chữa khỏi cho 1.361 bệnh nhân mắc COVID-19, ghi nhận 35 ca tử vong liên quan đến COVID-19 trên nền bệnh lý trầm trọng.
Trong số những bệnh nhân đang được tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế, 9 người có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Tám người âm tính lần hai và 8 người âm tính lần ba.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.